Ngày 22 tháng 8, thì một vụ cháy vừa xảy ra tại nhà máy chế biến mủ cao su Phương Hậu ở xã Lộc Phú, huyện Lộc Ninh, tỉnh Bình Phước.
Lực lượng chức năng kịp thời có mặt tại hiện trường và nỗ lực dập lửa, đồng thời làm mát và di chuyển chất cháy ra khỏi khu vực lò sấy.
Do khu vực lò xấy chứa nhiều chất cháy là cao su, lượng khói tỏa ra rất lớn nên công tác chữa cháy gặp khá nhiều khó khăn.
Ngọn lửa đã thiêu dụi gần 250 m hai lò sấy mủ của nhà máy này, gây thiệt hại lớn cho doanh nghiệp.
Rất may, thời điểm xảy ra cháy, các công nhân phát hiện kịp thời nên không gây thiệt hại về người.